Sau quyết định của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc về việc đình chỉ tư cách thành viên của Nga trong Hội đồng Nhân quyền.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết Moscow đã quyết định kết thúc sớm tư cách thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2021.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ Moscow coi nghị quyết được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua trước đó.
Theo đó, đình chỉ tư cách thành viên của Liên bang Nga tại Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc là bước đi phi pháp và mang động cơ chính trị.
Nhằm trừng phạt một cách ngang ngược một ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vốn theo đuổi một chính sách đối nội và đối ngoại độc lập.
Theo Bộ Ngoại giao Nga, mặc dù quyết định kết thúc sớm nhiệm kỳ của mình.
Song Moscow sẽ tiếp tục đóng góp vào việc bảo vệ các quyền con người.
Trong khi đó, người đứng đầu Hội đồng Thường trực Tổng thống Liên bang Nga về sự phát triển xã hội dân sự và nhân quyền cho rằng.
Việc đình chỉ tư cách thành viên Hội đồng Nhân quyền của Nga có thể dẫn đến sự sụp đổ của Liên Hợp Quốc.
Nhất là trong tình hình thế giới khó khăn hiện nay, đồng thời nhấn mạnh cuộc bỏ phiếu loại Nga ra khỏi hội đồng.
Sẽ không gây ảnh hưởng đến hoạt động của các tổ chức nhân quyền ở Liên bang Nga.